Hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt bị cáo Châu Văn Mỹ sinh năm 1970.
Cựu Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu 4 năm tù về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Mỹ là thẩm phán, Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu được phân công tham gia xét xử phúc thẩm vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào ngày 3 tháng 4 năm 2022 tại ấp Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình.
Trước đó, ngày 22 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Bình xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo trong vụ án 6 tháng tù giam.
Sau đó bị cáo gửi đơn kháng án đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu xin được giảm nhẹ hình phạt, được hưởng án treo.
Qua người quen giới thiệu, bị cáo gặp Châu Văn Mỹ và nhờ Mỹ giúp đỡ được hưởng án treo.
Châu Văn Mỹ được cho là đòi và nhận 100 triệu đồng của bị cáo và cũng đòi quan hệ tình dục với bị cáo.
Ngày 8 tháng 11 năm 2022, Châu Văn Mỹ tham gia hội đồng xét xử phúc thẩm vụ án và hội đồng xét xử đã tuyên 6 tháng tù cho hưởng án treo, thời gian thử thách 12 tháng.
Sau khi phiên tòa kết thúc, Mỹ điện thoại đòi bị cáo tiền.
Ngày 11 tháng 11 năm 2022, tại một nhà nghỉ thuộc phường 1 thành phố Bạc Liêu, Mỹ đang nhận tiền thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Sau hai lần bị hoãn xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục mở phiên tòa.
Xét xử bị cáo Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai và 12 bị cáo khác trong vụ án sai phạm đất đai tại khu dân cư Phước Thái, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Ngoài ra, Hùng còn bị khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, 5 đối tượng khác bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Nam, Nghĩa, Thiện tổ chức cho 5 đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy thì bị công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ, thu hồi một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Nguyễn Phi Hùng là đối tượng đã bán ma túy cho các đối tượng trên để sử dụng.
Khám xét nơi ở của Hùng, phát hiện Võ Duy Long và Trần Văn Giang đang trong tình trạng phê ma túy.
Và thu giữ hai gói ma túy tổng hợp, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng một số tăng vật có liên quan.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Công an thành phố Bạc Liêu cho biết vừa mời chủ tài khoản Facebook Trần Quốc Tuấn lên làm việc.
Vì có hành vi đăng tải thông tin ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 11 tháng 8, tài khoản Facebook có tên Trần Quốc Tuấn đăng tải thông tin sai sự thật.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức. Bài viết đã thu hút nhiều lượt bình luận, chia sẻ trong thời gian ngắn.
Gây dư luận xấu trong nhân dân. Sau khi nhận được thông tin, Công an thành phố Bạc Liêu đã xác định được chủ tài khoản này.
Là Trần Quốc Tuấn trú tại phường 8 thành phố Bạc Liêu nên mời lên cơ quan công an làm việc.
Tại đây, công an thành phố Bạc Liêu đã tuyên truyền nhắc nhở và thông báo lỗi vi phạm.
Trần Quốc Tuấn đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin trên là sai và đã gỡ bỏ bài viết, đồng thời làm bản cam kết không tái phạm.
Vay tiền người này cho người khác mượn, đến khi con nợ bỏ trốn thì một bị cáo trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Mất khả năng chi trả dẫn đến hành vi lừa đảo. Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Thụy Hà My, 40 tuổi.
Trú tại phường Hải Châu 2, quận Hải Châu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, để có tiền trả nợ, My đến nhà.
Một người dân trú tại phường Thuận Phước, quận Hải Châu mượn tiền nhưng nói dối là làm thủ tục đáo hạn ngân hàng.
Sau khi My viết và ký giấy mượn tiền, bà này đã chuyển khoản cho My 2 tỷ 950 triệu đồng.
Sau đó My chuyển khoản trả nợ cho một số người, còn lại 1 tỷ đồng My tiêu xài hết.
Trước tòa, My khai nhận làm nghề cho vay tiền, thường xuyên mượn của người này cho người khác vay.
Vào năm 2021, nhiều con nợ bỏ trốn khiến cho My mất khả năng chi trả, dẫn đến hành vi phạm tội nói trên.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Thụy Hà My 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dùng dao khống chế và gây thương tích tại vùng cổ của lái xe taxi nhằm mục đích cướp tài sản.
Phạm Văn Mạnh sinh năm 1996, là đối tượng đã từng có tiền án về tội cướp tài sản.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai bắt giữ sau 7 giờ gây án.
Trước đó, rạng sáng ngày 21 tháng 8.
Công an thành phố Lào Cai nhận được tin báo của gia đình anh Vũ Đình Long, sinh năm một nghìn chín trăm.
Về việc vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 8, anh Long chở taxi cho một người thanh niên.
Khi đến khu vực cửa khẩu Kim Thành, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Thì bị nam thanh niên dùng dao không chế và gây thương tích tại vùng cổ với mục đích cướp tài sản.
Sau 7 giờ quyết liệt truy bắt, đến khoảng 10 giờ sáng ngày 21 tháng.
Trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công Mạnh.
Khi đang lẩn trốn tại một quán internet trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Tại cơ quan công an, bước đầu Mạnh khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Để thực hiện hành vi trên, Mạnh đã mang theo một con dao Thái Lan vừa đi taxi của anh Long.
Khi có thời cơ, Mạnh cầm dao kề vào cổ anh Long để cướp tài sản.
Nhưng do anh Long kháng cự quyết liệt nên cả hai vật lộn trên xe khiến anh Long bị dao cứa vào cổ.
Sau đó, Mạnh ra khỏi xe rồi bỏ trốn khỏi hiện trường, tuy nhiên đã bị lực lượng công an bắt giữ sau đó.
Uy hiếp nhưng không ngờ trong lúc vùng vằng anh ấy có thấy cũng thấy chảy máu, nhưng không biết là lúc là máu ở đâu.
Thế thì đến một vòng một lúc xong thì cũng mệt mệt xong rồi là thôi bây giờ tao thả mày đi.
Thế xong bắt đầu là em chạy lên trên lán.
Trên lán thì con đi ngủ đến sáng, sáng thì.
Cũng có một anh.

Nhờ trở về đến Tôn Lào Cai thì gặp người yêu.
Vào quán net ngồi chơi, chơi được tầm 5 phút thì các anh vào bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng có hành vi chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản.
Và tiền của một người dân đang đi một mình trên đường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ 35 phút ngày 19 tháng 8, anh Nguyễn Bá Hòa, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn GC ở khu công nghiệp Phố Nối A.
Điều khiển xe mô tô đi đến đoạn đường vắng thuộc thôn Thanh Xá, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Thì bị một nhóm đối tượng chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt chiếc xe máy cùng số tiền hơn 1.300.000 đồng và một điện thoại di động.
Quá trình điều tra truy xét đến 10 h 30 phút ngày 20 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Cơ quan điều tra đã xác định nhóm đối tượng này cũng chính là thủ phạm gây ra hai vụ cướp xảy ra vào ngày 14 tháng 8 trên địa bàn thôn Yên Phú.
Xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ và ngày 18 tháng 8 tại phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào.
Đồng thời đã thu giữ một thanh đao, bốn chiếc xe máy là vật chứng của các vụ cướp do các đối tượng gây ra.
Do có mâu thuẫn trên mạng xã hội, Võ Minh Điền và một youtuber khác đã hẹn nhau giảng hòa và có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm vừa hoàn tất cáo trạng, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Võ Minh Điền, hay còn gọi là YouTuber Võ Minh Điền.
Sinh năm 1986, trú tại quận Bình Tân về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo kết luận điều tra, Võ Minh Điền là chủ kênh YouTuber Điền Đồ Cổ, thường xuyên livestream bán hàng trên mạng.
Quá trình sử dụng mạng xã hội, Võ Minh Điền phát sinh mâu thuẫn với nhóm YouTuber của Hà Kim Ngân ở thành phố Nha Trang.
Sau thời gian thách thức nhau trên mạng, những người này huy động thêm người và hai nhóm hẹn nhau để giải quyết.
Khi gặp nhau, hai bên đã xảy ra ẩu đả khiến hai người bị thương, hư hỏng xe ô tô.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an quận Bình Tân đã vào cuộc điều tra xác định nguyên nhân.
Và đưa Võ Minh Điển cùng nhiều người có liên quan về trụ sở để lấy lời khai.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án mua bán người.
Tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thanh Nhơn ở phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn bản án 6 năm tù.
Đầu tháng 2 năm 2022, Nhân bị lừa đưa sang Campuchia làm hướng dẫn cách tạo các tài khoản game sàn giao dịch ảo.
Và rụ rỗ lôi kéo con mồi tham gia các trò chơi có nạp tiền trên mạng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Trong quá trình ở Campuchia, Nhân được quản lý gợi ý nếu như tìm được một người đưa sang Campuchia.
Thì sẽ được hưởng thêm 100 đô la Mỹ và sẽ không bị bỏ đói đánh đập.
Đến tháng 3 năm 2022, thông qua Facebook và Zalo, Nhơn đã lừa một người bạn ở thành phố Quy Nhơn bán qua Campuchia.
Tháng 10 năm 2022, nạn nhân được gia đình chuộc về Việt Nam và đã đến cơ quan công an trình báo, tố cáo hành vi của Huỳnh Thanh Nhơn.
Một đối tượng mua bán số lượng lớn pháo nổ đang trên đường đi tiêu thụ vừa bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An phát hiện, bắt giữ và ra quyết định khởi tố.
Tăng vật thu giữ là gần 164 kg pháo nổ. Tất cả số pháo trên được đối tượng Cao Kỳ mua từ một đối tượng không rõ tên địa chỉ.
Sau đó vận chuyển từ tỉnh Con Tum về thành phố Vinh để bán kiếm lời.
Tuy nhiên khi đi đến địa phận huyện Hưng Nguyên thì bị công an huyện Hưng Nguyên phát hiện và bắt giữ. Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.